Thị trường khí tại Việt Nam trong thời gian qua đạt mức tăng trưởng trên 12% một năm.
Tuy nhiên, sản lượng khí sản xuất và tiêu thụ trong nước vẫn còn thấp hơn so với mức tiêu thụ của khu vực và thế giới.
Đây là nội dung của cuộc hội thảo tiềm năng phát triển thị trường khí tại Việt Nam do Bộ Công Thương tổ chức sáng ngày 12 tháng 9 tại Hà Nội.
Năm 2018, sản lượng tiêu thụ LPG của Việt Nam đạt trên 2,1 triệu tấn, trong đó nguồn cung trong nước đạt 989.000 tấn, chiếm gần 50%.
Khai thác cho khu vực Đông Nam Bộ là 6,6 tỷ mét khối khí một năm và cho khu vực Tây Nam Bộ là 1,45 tỷ mét khối khí một năm. 80.
Lượng khí ở Việt Nam là dùng cho điện, 15% dùng cho các cái đạm và hóa chất và khoảng 5% thì dùng cho các cái hộ tiêu thụ khác.
Vấn đề nổi cộm nhận được sự quan tâm của các chuyên gia đó là bất cập trong công tác quản lý thị trường.
trong sáu tháng đầu năm hai nghìn mười chín
Lực lượng quản lý thị trường đã tiến hành 1.052 lượt kiểm tra, phát hiện 562 vụ việc vi phạm trong kinh doanh LPG.
Với tổng số tiền xử phạt vi phạm hành chính trên là 615 triệu đồng, đều do thủ đoạn vi phạm kinh doanh xăng dầu đang ngày càng trở nên tinh vi hơn.
Bộ Công Thương cũng đã cùng với các hiệp hội, trong đó hiệp hội kinh doanh khí, các doanh nghiệp.
Cũng đã đánh giá tổng kết nghị định kinh doanh khí là nghị định 87.
Và chúng tôi cũng nhìn ra được một số cái vấn đề mà bất cập cần phải sửa đổi.
Phải hoàn thiện về cái thể chế, về cơ sở pháp lý để mà cái thị trường kinh doanh khí nó lành mạnh hơn.
Tránh cái tình trạng là cưa tay mài vỏ, chiếm dụng vỏ bình và bảo vệ người tiêu dùng tốt hơn.
Cũng tại hội thảo, các chuyên gia đề nghị cần tháo gỡ những vướng mắc trong các quy định.
Thể chế để từng bước hoàn thiện các cơ chế chính sách hướng tới phát triển ngành công nghiệp khí hiệu quả, bền vững trong tương lai.